Sốt xuất huyết đang vào mùa với số ca mắc tăng ở nhiều tỉnh. Đáng nói, sốt xuất huyết có nhiều triệu chứng ban đầu giống COVID-19, có thể bị chẩn đoán nhầm và trì hoãn nhập viện.
Bộ Y tế vừa cho biết, từ đầu năm 2022 đến nay, cả nước ghi nhận 14.704 trường hợp mắc sốt xuất huyết, trong đó có 109 ca nặng và 6 trường hợp tử vong.
Tại Bình Dương 3, Đồng Tháp 1, Tây Ninh 1 và Đồng Nai 1.
So với cùng kỳ năm 2021, số mắc giảm nhẹ, số tử vong tăng một trường hợp.
Tuy nhiên, mùa mưa đang đến, do đó Bộ Y tế dự báo trong thời gian tới, số mắc có xu hướng gia tăng do đang bắt đầu vào thời điểm mùa dịch.
Đáng nói, sốt xuất huyết đang song hành cùng với bệnh COVID-19. Hơn nữa, một số triệu chứng khởi phát cũng khá giống như COVID-19.
Trong bối cảnh người dân đang chủ quan với covid mười chín, coi việc mắc covid mười chín là bình thường.
Nếu mắc sốt xuất huyết lại nhầm lẫn với COVID-19, có thể dẫn đến chủ quan trong việc theo dõi và chậm trễ đi viện khi có triệu chứng nặng.
Thậm chí sẽ có người mắc cả sốt xuất huyết và covid mười chín, dẫn đến tình trạng tăng nặng rất nguy hiểm.
Về nguy cơ có thể chuẩn đoán nhầm giữa sốt xuất huyết và COVID-19, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Duy Cường, Giám đốc Trung tâm Bệnh viện Nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Sốt xuất huyết và COVID-19 đều là các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm gây dịch do virus gây ra, với các biểu hiện ban đầu giống nhau, có thể gây nhầm lẫn như biểu hiện sốt, đau đầu, đau mỏi người, ớn lạnh.
Tuy nhiên, đây là hai bệnh có yếu tố dịch tễ và đường lây truyền cũng như bệnh cảnh hoàn toàn khác nhau.
Covid-19 lây qua đường hô hấp do tiếp xúc giọt bắn, còn sốt xuất huyết lây qua đường máu do muỗi truyền.
Ngoài ra, sốt xuất huyết điển hình có biểu hiện da sung huyết, mặt và củng mạc mắt đỏ.
Nặng hơn có xuất huyết hoặc dẫn đến sốc do máu bị cô đặc.
Đối với bệnh nhân mắc covid mười chín có các biểu hiện viêm đường hô hấp như ho, khó thở, mất người.
Nặng sẽ có biểu hiện viêm phổi và suy hô hấp.
Đa số bệnh nhân sốt xuất huyết thường tự khỏi trong vòng 7 ngày.
Tuy nhiên, khoảng 5% bệnh nhân sẽ có biểu hiện nặng như chảy máu hoặc thoát huyết tương gây sốc do giảm thể tích.
Nếu không phát hiện và điều trị kịp thời sẽ có nguy cơ gây tử vong.
Đặc biệt, trong bối cảnh dịch covid mười chín đang lan rộng.
Thì các triệu chứng của sốt xuất huyết cần hết sức lưu ý.
Vì có một số triệu chứng rất dễ nhầm lẫn với COVID-19 như sốt, đau mỏi cơ, ớn lạnh, Phó giáo sư Cường chia sẻ.
Theo các bác sĩ, ngoài COVID-19 còn có nhiều bệnh lý có biểu hiện ban đầu khá tương đồng với sốt xuất huyết.
Như nhiễm siêu vi, tay chân miệng, sốc nhiễm trùng và cũng có thể là hội chứng MIS-C hậu COVID-19.
Vì vậy, người dân cần cảnh giác khi sức khỏe có vấn đề, đồng thời đi khám để được chẩn đoán chính xác.
Không nên chủ quan khi cơ thể sốt cao và quá mệt mỏi.